Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Đề nghị truy tố bà Nguyễn Phương Hằng và 4 đồng phạm.
Bị can tiếp tục bị đề nghị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Gồm Nguyễn Phương Hằng, Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà, Huỳnh Công Tân và Đặng Anh Quân.
Ngày 31 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã trả hồ sơ đề nghị điều tra bổ sung.
Làm rõ hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam.
Có đồng phạm với Nguyễn Phương Hằng hay không.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra xác định hành vi của ông Dũng chưa đủ cơ sở cấu thành tội phạm.